thưa quý vị vào sáng ngày hôm nay mười chín tháng năm
tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh an giang cho biết
vừa kiểm tra một kho hàng trên khu vực vành đai biên giới
thuộc xã khánh an huyện an phú

nghi vấn là nhập lậu
trước đó khoảng mười một giờ ngày mười tám tháng năm

và đồn biên phòng cửa khẩu long bình
Kiểm tra một kho hàng trên khu vực vành đai biên giới thuộc xã Khánh An, huyện An Phú, phát hiện tạm giữ một xe ô tô biển kiểm soát Campuchia nghi vấn là nhập lậu. Trước đó khoảng 11 giờ ngày 18 tháng 5, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng với công an xã Khánh An và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình kiểm tra kho hàng hóa của công ty trách
Hữu hạn một thành viên Chính Phượng tại khu vực vành đai biên giới.
Thuộc ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú.
Do ông Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1980.
trú tại xã Khánh Bình, huyện An Phú.
Là người đại diện và quản lý kho.
Qua kiểm tra, phát hiện trong kho có một xe ô tô loại 5 chỗ ngồi.
Nhãn hiệu Lexus RX 350 biển kiểm soát Campuchia.
AQ 0639 trị giá khoảng 3 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tùng có xuất trình được.
Một giấy chứng nhận đăng ký phương tiện 2 AQ.
Bằng chữ nước ngoài nhưng không cung cấp được.
Các thủ tục, văn bản pháp lý để phương tiện lưu thông.
Trên lãnh thổ Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản niêm phong tạm giữ phương tiện.
Và bàn giao cho công an huyện An Phú tiến hành điều tra xác minh.
Làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Là nơi mà diễn ra thi đấu hai môn đua thuyền rowing và canoeing.
Tại SEA Games 31.
Để đảm bảo an ninh an toàn trước, trong và sau sự kiện thể thao.
Lớn nhất Đông Nam Á được tổ chức trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an thành phố Hải Phòng.
Đã triển khai nhiều phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Cho các đoàn vận động viên và du khách quốc tế đến tham dự.
Là đơn vị được giao nhiệm vụ chính trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực thi đấu, phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an thành phố Hải Phòng.
Đã xây dựng các phương án chi tiết, bố trí lực lượng, tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát các khu vực trọng điểm trên toàn bộ tuyến đường thủy.
Khu huấn luyện đua thuyền.
Những hoạt động này được thực hiện một cách nghiêm túc, quy củ nhất.
Nhằm đảm bảo an toàn cho các hoạt động của các môn thi đấu.
Tuyệt đối không để xảy ra đột xuất, bất ngờ.
Lực lượng cảnh sát đường thủy chúng tôi đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Tổ chức các hoạt động nghiệp vụ, tổ chức tuần tra chốt điểm 24 trên.
Trên các tuyến đua để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các phương tiện.
Thiết bị phục vụ đua và đặc biệt là các cái hoạt động tập luyện và thi đấu.
Của các vận động viên không bị ảnh hưởng bởi các cái động bên ngoài.
Thường xuyên túc trực 24 trên 24 trên dọc tuyến sông nhằm nhanh chóng kịp thời phát hiện.
Và ngăn ngừa các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, chủ động nắm bắt tình hình.
Khảo sát địa hình, địa vật, xây dựng các phương án cụ thể đối với từng tình huống.
Đối với hộ dân sinh sống dọc hai bên bờ sông, thường xuyên có các hoạt động đánh bắt cá.
Bơi lội gây ảnh hưởng đến việc tập luyện cũng như thi đấu của các đoàn vận động viên.
Đều được cán bộ chiến sĩ đến tuyên truyền, nhắc nhở và ký cam kết.
Tạm dừng mọi hoạt động trong thời gian diễn ra các bộ môn thi đấu trên địa bàn.
Gia đình chúng tôi thì được sự vận động nhắc nhở của bên công an giao thông đường thủy.
Thì cũng nhắc nhở gia đình chúng tôi vì không đua thòe, thả lưới, thả chài hay trên sông.
Không cản trở cho những người đua trên dòng sông gì với các cháu nhỏ là chúng tôi đã bảo vệ không cho xuống nước.
Với cái tuyến luồng dài 3 cây số liên quan đến rất nhiều địa bàn và địa phương.
Chúng tôi tổ chức.
24/24 các cái ca chốt chặn và tuần tra đảm bảo tuyệt đối an toàn cho và tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các vận động viên của Việt Nam cũng như nước ngoài luyện tập thi đấu và ổn định.
Và đến giờ phút này mọi hoạt động đều diễn ra tuyệt đối an toàn.
Môn đua thuyền canoeing kayak sẽ diễn ra tuyệt đối an toàn nhờ sự nỗ lực.
Cố gắng của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy cùng các đơn vị chức năng.
Trong triển khai các nhiệm vụ, phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Với tinh thần phục vụ an toàn tuyệt đối, SEA Games 31.
Các lực lượng công an thành phố Hải Phòng quyết tâm khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị đặc biệt quan trọng nhằm xây dựng hình ảnh đẹp.
Về người công an nhân dân Việt Nam trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Quang.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Giàng Xeo Lìn, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Nậm Sò, xã Bản Việt.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội cố ý gây thương tích, công an huyện Bảo Yên của tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lý Văn Toàn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Tân An, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có sẹo cong 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.